Ntv tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên. Khoảng tháng 2 năm 2015, một cô gái ở phường Hương Sơn, thành phố Thái Nguyên đã quen một người đàn ông qua mạng xã hội Zalo. Người đó tự xưng là Tú Anh.
Hai người đã thường xuyên liên hệ, trao đổi qua mạng. Mối quan hệ ngày càng trở nên thân thiết.
Đến ngày 1 tháng 5 năm 2015, cô gái này đã mời Tú Anh về nhà chơi.
Hai người rủ nhau đi chợ mua đồ ăn. Lợi dụng lúc cô gái đang chọn mua hàng, Tu Anh đã lấy chiếc xe máy của cô gái vừa mua được 3 hôm rồi bỏ trốn.
Cách mà họ nói chuyện thì không có đáng gì là nghi ngờ cả.
Và họ có tạo cho mình một cái lòng tin để mà mình không thể nào mà mình có thể là biết đấy là bị lừa.
Khi mà em mất xe rồi em vẫn không cảm nhận là em bị lừa.
Nhưng mà khi em gọi điện thuê bao và lúc đấy mọi người nói rồi thì em mới nghĩ là em bị lừa.
Còn lúc trước em vẫn chưa nghĩ là em bị lừa.
Ngoài cô gái trên, công an thành phố Thái Nguyên còn nhận được đơn trình báo của 4 bị hại khác đã bị một nam thanh niên quen qua mạng xã hội lừa mất tài sản.
Nhận được thông tin, công an thành phố Thái Nguyên đã tổ chức xác minh.
Điều tra truy xét đối tượng.
đến ngày hai mươi tám tháng mười một cơ quan công an phát hiện được nguyễn quang tiền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1991, trú tại xóm La Tú, xã Tân Khánh, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, là đối tượng đã gây ra các vụ án trên.
Tiền khai nhận bản thân đã có vợ, một con ở quê nhưng vẫn sống với một cô gái khác trên thành phố.
Thời gian gần đây do không có tiền để cung cấp cho bạn gái cũng như sinh hoạt cá nhân.
Tiền đã liên tiếp thực hiện các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn làm quen qua mạng xã hội, kết thân, sau đó hẹn gặp và trong quá trình đó.
Tiên sẽ tìm sơ hở của các nạn nhân để chiếm đoạt, trộm cắp tài sản. Với mỗi một cô gái thì phải tìm được điểm yếu của từng cô gái đó rồi mình mới có thể tâm sự với họ, chia sẻ với họ, tạo được lòng tin trong họ. Ví dụ như một cô gái thích tình cảm nội tâm thì mình cũng không cần phải phô trương tất cả mọi thứ quá. Mình chỉ cần việc âm thầm lặng lẽ quan.
Và từ từ tìm hiểu xem cô đấy cần những gì ở mình hoặc cần mình cho những gì.
Còn với những cô gái thích ăn chơi lêu lổng thì mình lại có thể quan sát xem cô đấy.
Những cô gái như thế muốn gì ở mình và cần gì ở mình.
Mình sẽ đáp ứng và tạo lòng tin tuyệt đối cho với họ.
Thì tôi cũng khuyến cáo cho người dân trên địa bàn thành phố nói riêng và toàn tỉnh nói chung.
Nhất là sinh viên.
Không nên làm quen thân thiết và giao tài sản cho những đối tượng mà mới quen trên mạng.
Trong đó mình chưa biết những người đó là ai.
Khi có những vụ việc tương tự như thế xảy ra.
Thì nên đến các cơ quan công an gần nhất để trình báo những cái vụ việc trên.
Để cơ quan điều tra chúng tôi nắm được những vụ việc trên để chúng tôi đấu tranh khai thác mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên thông báo ai là bị hại của các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Do các đối tượng Nguyễn Quang Tiền gây ra hoặc biết các thông tin liên quan.
đề nghị đến cơ quan công an trình báo hoặc liên hệ theo số điện thoại hai nghìn tám trăm linh ba bảy trăm năm mươi một bốn trăm hai mươi

để cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố thanh nguyễn quang tiến gây ra hoặc biết các thông tin liên hệ theo số điện thoại hai nghìn tám trăm linh ba bảy trăm năm mươi một bốn trăm hai mươi